Thưa quý vị, vào chiều nay, Công an thành phố Hà Nội tổ chức hội nghị thông tin báo chí kết quả điều tra ban đầu vụ án giết người.
Phát hiện ngày 13 tháng 10 vừa qua tại khu vực sông Hồng thuộc xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm, thành phố Hà Nội.
Thông tin ban đầu, đối tượng gây án là Tạ Duy Khanh sinh năm 1985, nạn nhân là Hồ Yến Nhi sinh năm 2006.
Ngày 10 tháng 10 năm 2023, đối tượng Khanh hẹn nạn nhân đến nhà riêng tại khu đô thị Vinhome Ocean Park, Đa Tốn, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Tại đây hai người đã xảy ra mâu thuẫn, đối tượng Khanh đã dùng dao sát hại nạn nhân, sau đó phân xác thành nhiều phần cho vào thùng xốp.
Sau khi gây án, đối tượng thuê taxi trở đến khu vực thôn Giang Cao, xã Bát Tràng, huyện Gia Lâm để phi tang.
Đối tượng vứt một số phần thi thể xuống sông Hồng và trôn giấu một phần thi thể ở mép sông Hồng.
Ngày 13 tháng 10, đối tượng dùng xi măng để phủ lên nơi trôn xác nạn nhân, sau đó bỏ trốn về Thái Bình.
Ngày 14 tháng 10, Công an tp Hà Nội đã phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Bình.
Công an huyện Gia Lâm đã phát hiện bắt giữ đối tượng tại nhà riêng ở Thái Bình.
Khi bị phát hiện, đối tượng đã tự sát. Tuy nhiên, lực lượng chức năng đã kịp thời ngăn chặn và đưa đối tượng đến bệnh viện.
Hiện tại sức khỏe đối tượng đã tỉnh táo và khai nhận hành vi phạm tội.
Chất đặc biệt nghiêm trọng, không chỉ vì giết người mà còn phân xác của nạn nhân ra để phi tang, để nhằm che giấu truy vết của cơ quan điều tra trong quá trình thực hiện để phát hiện tội phạm.
Chúng tôi phong tỏa rất nhiều ở các địa phương chứ không phải là riêng gì ở dưới Thái Bình mà chúng tôi bắt được.
Mối quan hệ đi đến đâu là chúng tôi phong tỏa đến đó.
Đấy. Và đồng thời chúng tôi cũng còn đề phòng đối tượng trốn ra nước ngoài.
Thì tất cả là ngay lập tức là các cửa khẩu đã bị đóng sập.
Và chúng tôi đã ra một thông báo đã khi đã có ảnh và nhân thân của đối tượng rồi, chúng tôi phong tỏa toàn bộ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Tạ Duy Khanh về tội giết người.
Theo quy định tại Điều 123 Bộ Luật Hình sự, cơ quan cảnh sát điều tra tiếp tục điều tra, làm rõ hành vi, động cơ, mục đích và các hành vi phạm tội khác nếu có.
Hôm nay, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội mở phiên tòa xét xử 22 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về xây dựng, gây thiệt hại 460 tỷ đồng.
Các bị cáo bị truy tố về các tội vi phạm quy định về đầu tư công trình xây dựng gây hậu quả.
Và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số 22 bị cáo của vụ án này có 4 cựu lãnh đạo Tổng công ty Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC.
Gồm Trần Văn Tám, cựu tổng giám đốc, Nguyễn Mạnh Hùng và Lê Quang Hào, cựu phó tổng giám đốc.
Mai Tuấn Anh, cựu chủ tịch hội đồng thành viên, nguyên tổng giám đốc.
Ba bị cáo là lãnh đạo Ban Quản lý Dự án đường cao tốc Quảng Ngãi gồm Hoàng Việt Hưng và Nguyễn Tiến Thành đều là cựu giám đốc.
Đỗ Ngọc Ân, cựu phó giám đốc.
Bốn bị cáo là cán bộ của ban quản lý dự án và 7 bị cáo là lãnh đạo các nhà thầu thi công dự án.
Bốn bị cáo còn lại nguyên là các kỹ sư dự án.
Ở giai đoạn 2 của dự án, Viện Kiểm sát xác định quá trình thi công dự án đường cao tốc Đà Nẵng Quảng Ngãi.
Các bị cáo là lãnh đạo thuộc chủ đầu tư, ban quản lý dự án, nhà thầu thi công và tư vấn giám sát.
Đã không tuân thủ quy định từ khâu lựa chọn nguyên vật liệu nguồn.
Thiết kế phối trộn, thi công thử đến thi công đại trà các lớp vật liệu.
Các hành vi nêu trên đã có vi phạm nhưng các bị cáo vẫn lập hồ sơ nghiệm thu hoàn thành công trình.
Đánh giá chất lượng thi công bảo đảm để được thanh toán theo dự toán đã phê duyệt.
Và đưa công trình vào khai thác sử dụng, dẫn đến gây thiệt hại cho nhà nước số tiền hơn 460 tỷ đồng.
Thưa quý vị.
Nội dung số trên không gian.
Mạng luôn thu hút sự theo dõi của các em học sinh.
Bên cạnh những nội dung về học tập mang tính chất tích cực.
Thì trẻ cũng sẽ phải đối diện với những tác động tiêu cực từ những nội dung xấu độc trên không gian mạng.
Chính vì vậy, để nâng cao nhận thức cho trẻ em trên không gian mạng.
Thì hiện nay nhiều trường học trên địa bàn thành phố Hà Nội đã tổ chức các buổi tuyên truyền hàng tuần.
Với nhiều chủ đề như là phòng chống xâm hại trẻ em, phòng chống bạo lực trẻ em.
Bảo đảm an toàn cho trẻ trên không gian mạng.
Những kiến thức dễ hiểu nhất cùng với những kỹ năng đơn giản nhưng hiệu quả.
Đã được các chuyên gia, giáo viên hướng dẫn trực tiếp cho các em học sinh.
Qua đó giúp các em trang bị cho mình những kỹ năng bảo vệ bản thân.
Thiết lập rào chắn trên môi trường không gian mạng.
Con học được rất là nhiều thứ, nhưng mà nhiều nhất là bảo vệ chính bản thân mình trên mạng xã hội.
Về việc sử dụng mạng xã hội thì chúng ta cần có sự quản lý của mọi người lớn.
Nghe được thầy giáo, con đã rút ra được bài học, rất nhiều bài học như là bảo vệ bản thân mình trước mạng xã hội.
Đó là một trong rất nhiều những chia sẻ của chính các em học sinh tại trường Trung học cơ sở Mai Dịch.
Sau tiết học đặc biệt này.
Đây cũng là hoạt động tuyên truyền thường xuyên, định kỳ được nhà trường phối hợp với Công an quận Cầu Giấy.
và một số đơn vị tổ chức.
Rất nhiều những nguy cơ xấu có thể xảy ra khi trẻ sử dụng mạng xã hội.
Thế nhưng, làm thế nào để trẻ có thể nhận biết và phòng tránh được các nguy cơ xấu đó?
Lại là vấn đề đang đặt ra nhiều thách thức.
Chúng tôi có rất nhiều cái mục tiêu, tuy nhiên hai cái mục tiêu chính đó là.
Thứ nhất, muốn các bạn học sinh sẽ tự rút ra được một cái bài học cho mình.
Qua những câu chuyện cũng như những bài học thực tế.
Thứ hai là các bạn sẽ chia sẻ.
Lan tỏa những cái thông điệp của buổi tuyên truyền tới gia đình.
Và cùng lan tỏa tới các bậc phụ huynh để cùng chung tay xây dựng môi trường mạng xã hội bình yên.
Bên cạnh những bài giảng tuyên truyền thì những hình ảnh trực quan về các nguy cơ.
Khi học sinh tiếp cận không gian mạng cũng được tái hiện.
Sự tương tác với những tình huống, câu hỏi trực tiếp được đặt ra.
Để các em có thể thoải mái thể hiện sự hiểu biết của bản thân.
Dễ dàng rút ra cho mình những điều nên làm hay không nên làm.
Bên cạnh đó, trong các tiết học trên lớp.
Giáo viên cũng đã xây dựng giáo trình phù hợp.
Lồng ghép trong chương trình về các nội dung xấu độc trên mạng xã hội.
Không nên kết bạn với những người lạ ở trên mạng.
Và không nên nói những cái thông tin của bản thân.
Về thông tin của bản thân cho người lạ.
Những cái bài giảng của các thầy cô thì con thấy những cái bài giảng đấy nó rất là quý.
Vì thầy cô nói cho chúng con về cách bảo vệ bản thân mình.
Khỏi những cái tin giả xấu độc trên mạng xã hội.
Khi mà có một rắc rối nào đó ở trên mạng xã hội.
Thì chúng ta cần phải báo cho bố mẹ và thầy cô hoặc những người thân thiết nhất với mình.
Cùng với việc trang bị kỹ năng số, kỹ năng tự bảo vệ cho trẻ em trên không gian mạng.
Thì từ phía nhà trường, việc nâng cao nhận thức, kỹ năng cho giáo viên.
Cũng đang đặt ra những yêu.
Bởi chính thầy cô sẽ là những người gần gũi nhất với các em.
Có thể nhìn thấy sớm được những dấu hiệu khi các em gặp những rắc rối không đáng có.
Khi sử dụng mạng xã hội.
Từ đó trở thành người đồng hành để các em có thể chia sẻ và đưa ra những lời khuyên.
Quan điểm của chúng tôi khi phụ huynh đã tin tưởng và gửi gắm các con đến trường.
Chúng tôi cũng mong muốn là có một cái môi trường an toàn cho các con.
Vì vậy, chúng tôi thường xuyên tổ chức các chuyên đề.
Vào các buổi sáng thứ hai đầu tuần.
Thực ra thì với quan điểm của chúng tôi là các con phải được giáo dục về đạo đức.
Trước khi mà các con học chữ.
Vì vậy chúng tôi luôn song song đồng hành trong cái việc giáo dục các con.
Vừa giáo dục văn hóa, vừa giáo dục đạo đức và giáo dục kỹ năng sống cho các con.
Tâm lý học sinh cấp trung học cơ sở là độ tuổi thích khám phá, tò mò.
Thế nhưng chưa đủ nhận thức để nhận diện và xử lý những tình huống nguy hiểm trên mạng xã hội.
vì vậy việc định tập trung học cơ sở là độ tuổi thích khám phá tò mò
Học sinh sử dụng mạng internet sao cho hiệu quả và an toàn.
Từ những buổi sinh hoạt tại trường là điều rất cần thiết.
Và giúp các em phòng tránh những tác động xấu của mạng xã hội.
Do mưa lớn kéo dài, một số đoạn trên quốc lộ 1A bị ngập.
Nguy cơ gây mất an toàn cho các phương tiện qua lại, nhất là xe máy.
Nên phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Nam đã cử lực lượng xuyên đêm.
Làm cọc tiêu sống để phân luồng, hướng dẫn các phương tiện qua lại.
Nhằm bảo đảm giao thông thông suốt.
Trong khi đó tại tỉnh Ninh Thuận thì lực lượng công an cũng trắng đêm hỗ trợ cho người dân.
Do mưa lớn xối xả liên tục mấy ngày qua nên từ khoảng 22 giờ tối ngày 15 tháng 10.
Đến gần 9 giờ sáng ngày 16 tháng 10, một số đoạn trên tuyến quốc lộ 1A.
Từ km 987 500 đến km 988 650 qua xã Bình An, huyện Thăng Bình.
Và Tam An, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam.
Nước lũ qua đường ngập sâu trung bình 0,2 mét khiến phương tiện đi lại khó khăn.
Trước thực tế đó.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Nam đã triển khai lực lượng.
Xuyên đêm làm cọc tiêu sống để phân luồng, hướng dẫn các phương tiện qua lại.
Nhất là phương tiện xe máy nhằm đảm bảo an toàn, giao thông thông suốt.
Tỉnh Quảng Nam đã tổ chức sơ tán, di rời hơn 100 hộ dân trước tình hình mưa lớn kéo dài.
Cùng mực nước trên sông Vu Gia, Thu Bồn và Tam Kỳ đang lên.
Tại Ninh Thuận, vào khoảng 21 giờ tối ngày 15 tháng 10, những cơn mưa lớn từ phía thượng nguồn.
Đổ ập xuống các con suối, tràn nhanh vào những khu dân cư ở thị trấn Tân Sơn.
Huyện Ninh Sơn, mực nước dâng cao và chảy xiết khiến cho nhiều khu phố lụt cục bộ.
Ngay trong đêm, công an huyện Ninh Sơn và công an thị trấn Tân Sơn đã huy động hơn 50 cán bộ chiến sĩ.
Thường trực ngày Chủ nhật, khẩn trương tiếp cận những vùng trũng thấp.
Mực nước đang dâng cao để giúp cho hơn 20 gia đình di rời tài sản.
Trong sáng ngày hôm nay, tranh thủ thời tiết tạnh ráo, chính quyền các địa phương trên địa bàn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục huy động các lực lượng, trong đó có công an, để khắc phục những điểm sạt lở ven sông ven biển.
Do mưa lớn gây ra trong những ngày vừa qua.
Mưa lớn trong các ngày 13 và 14 tháng 10 đã gây ngập úng đô thị thành phố Huế.
Ngập lụt cục bộ tại các địa phương thấp trũng ở tỉnh Thừa Thiên Huế.
Mưa lớn cùng với mực nước sông Hương.
Sông Bồ dâng cao còn gây sạt lở nhiều tuyến đường giao thông.
Khu vực ven sông gây ảnh hưởng đến cuộc sống người dân.
Tuyến kè dọc sông Bồ đoạn qua khu dịch vụ thôn Hạ Lang, xã Quảng Phú, huyện Quảng Điền.
Bị sạt lở 3 điểm dài 20 mét.
Đoạn bờ sông gần nhà văn hóa thôn Phú Lễ, xã Quảng Phú bị sạt lở 100 mét.
Ảnh hưởng đến đường giao thông liên thôn.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng, người dân cùng với cán bộ chiến sĩ công an.
Xã Phú Diên, bộ đội biên phòng để khẩn trương khắc phục các điểm sạt lở.
Tại những điểm sạt lở dọc các tuyến bờ sông, hiện các địa phương cũng đã cắm biển cảnh báo.
Rào chắn nhằm đảm bảo an toàn cho người và phương tiện, đồng thời lên phương án khắc phục tạm thời.
Ngày 16 tháng 10, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Đang tạm giữ Phó Lâm Việt Tân, Lê Văn Điểm, Trần Hữu Phát và Nguyễn Hồng Phú.
Để điều tra về các hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận thấy nhiều khách hàng đặt làm căn cước công dân giả.
Để làm thẻ ngân hàng trên mạng xã hội nên nảy sinh ý định làm căn cước công dân giả.
Để bán lấy tiền tiêu xài.
Sau đó, lên mạng tìm hiểu cách thức làm căn cước công dân giả và thuê căn nhà ở quận 7 để hoạt động.
Khi có khách đặt làm căn cước công dân giả, các đối tượng lên mạng mua lại căn cước công dân thật.
Của người khác.
Sau đó, sử dụng máy tính cá nhân để dò tìm thông tin, chỉnh sửa theo yêu cầu của khách.
Khi hoàn thành, chụp hình căn cước công dân giả gửi cho khách.
Nếu khách đồng ý thì sẽ trực tiếp đi giao hoặc thông qua dịch vụ giao hàng.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, công an thu giữ 3 phôi căn cước công dân.
Hai phôi căn cước công dân có thông tin, một phôi trống.
Máy tính, máy in và một số vật dụng khác có liên quan.
Theo kết quả điều tra ban đầu, với thủ đoạn trên, từ tháng 3 năm 2023 đến thời điểm bị.
Hiện các đối tượng làm giả thành công 40 căn cước công dân giao cho khách.
Mỗi người được hưởng lợi khoảng 60 triệu đồng.
Vụ việc đang được công an điều tra xử lý.
Ngày 16 tháng 10, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Dương đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản đối với 5 bị cáo bán đất ảo, chiếm đoạt 162 tỷ đồng gồm.
Nguyễn Thanh Hùng, Hoàng Anh Vui, Lê Văn Công, Nguyễn Anh Khoa và Châu Lê Minh Vẹn.
Sinh năm 1987, ngụ Cà Mau.
Tại phiên tòa, có khoảng hơn 300 bị hại đã đến tham dự, số bị hại còn lại có đơn xin vắng mặt.
Theo cáo trạng, Hùng là người đứng đầu công ty Bình Dương Cityland.
Các bị cáo còn lại là người góp cổ phần để thành lập công ty và giữ các vị trí quan trọng.
Trong công ty này.
Từ tháng 5 năm 2018 đến tháng 11 năm 2019, năm bị cáo đã thành lập công ty, mua thửa đất.
Có mục đích sử dụng là đất nông nghiệp. Xin phép các cơ quan có thẩm quyền cấp phép.
Làm dự án đất ở.
Không được chấp thuận.
Hùng và các đồng phạm sau đó tự phân lô và đặt tên thành 6 dự án khác nhau.
Gồm khu dân cư Happy Home, khu dân cư Happy Home 2, khu dân cư Green City 1.
Khu dân cư Green City 2, khu dân cư Green City, khu dân cư Phúc Long City.
Tiếp đó, nhóm này tung tin các dự án đã được cấp phép, đầy đủ pháp lý rồi rao bán trên mạng.
Nhiều khách hàng tin tưởng đã xuống tiền cọc đất.
Năm 2020, sau nhiều lần hứa hẹn nhưng Hùng và các bị cáo không bàn giao đất như cam kết.
Nên hàng trăm người dân đã tố cáo hành vi lừa đảo của nhóm này.
Đến nay, các bị cáo đã khắc phục trả lại một phần tiền chiếm đoạt cho 176 bị hại.
Với tổng số tiền là hơn 18 tỷ đồng.
Số tiền còn lại chưa khắc phục trả cho 384 bị hại là hơn 144 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã mở lại phiên tòa xét xử 22 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về xây dựng gây thiệt hại 460 tỷ đồng.
gây thiệt hại bốn trăm sáu mươi tỷ đồng